Theo thống kê, 6 tháng đầu năm 2019, cả nước xảy ra gần 2.000 vụ cháy, khiến cho 59 người chết.
Thiệt hại về tài sản là khoảng 655 tỷ đồng, 408 hectare rừng bị thiêu rụi.
Những thiệt hại về người và của đòi hỏi các cơ quan quản lý nhà nước cần có những giải pháp.
Nâng cao năng lực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, bảo đảm an ninh trật tự và an toàn xã hội.
Trên cơ sở đó, sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra triển lãm quốc tế về phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ năm 2019. Đây là sự kiện giới thiệu công nghệ và vật liệu mới trong công tác phòng cháy.
Chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, an ninh an toàn cho người dân và các doanh nghiệp, đồng thời tạo điều kiện.
Cho các đơn vị quản lý nhà nước về lĩnh vực an ninh an toàn phòng cháy chữa cháy và doanh nghiệp trong nước.
Tiếp cận với công nghệ giải pháp sản phẩm tiên tiến hiện đại, phục vụ trực tiếp trong công tác bảo đảm an ninh an toàn.
Và trật tự xã hội, góp phần phục vụ cho sự phát triển kinh tế xã hội trong thời kỳ hội nhập quốc tế.
Triển lãm được kỳ vọng các giải pháp ứng dụng công nghệ 4.0 như số hóa thông tin số liệu về cháy nổ.
Kết nối thông tin báo cháy từ cơ sở đến cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy, nâng cao quản lý dữ liệu liên quan đến công tác thoát nạn.
Sẽ là nền tảng quan trọng để nghiên cứu, đầu tư, phát triển lĩnh vực công nghiệp phòng cháy chữa cháy tại Việt Nam.